Tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu phụ nữ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng lần thứ 5.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Trung tướng Hoàng Xuân Chiến, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, cùng các thủ trưởng, chỉ huy thuộc Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và chủ tịch các hội phụ nữ, hội viên ưu tú tiêu biểu, đại diện cho hơn 1.000 hội viên trong lực lượng bộ đội biên phòng.
Trong 5 năm qua, Đảng ủy Bộ Tư lệnh, cấp ủy chỉ huy cơ quan chính trị các đơn vị đã thường xuyên quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phụ nữ và phong trào phụ nữ.
Các nghị quyết và các chương trình công tác trong từng giai đoạn đều xác định chủ trương, biện pháp lãnh đạo.
Chỉ đạo phong trào phụ nữ và công tác phụ nữ quán triệt thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, của Quân ủy Trung ương về công tác phụ nữ.
Công tác phụ nữ và phong trào phụ nữ bộ đội biên phòng đã có bước phát triển.
Luôn bám sát và góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Tổ chức hội phụ nữ các cấp được kiện toàn, hoạt động có nề nếp, tích cực, chủ động đổi mới nội dung.
Hình thức hoạt động phù hợp thực tiễn của từng đơn vị, chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của phụ nữ và trẻ em.
Tại đại hội, các đại biểu đã thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo báo cáo phong trào phụ nữ.
và công tác phụ nữ bộ đội biên phòng năm năm từ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Báo cáo tiêu chuẩn cơ cấu số lượng đại biểu, các đoàn đại biểu cũng đã thảo luận ứng cử.
Đề cử nhân sự bầu đại biểu đi dự Đại hội đại biểu phụ nữ quân đội lần thứ sáu.
Trong thời gian tới, hội sẽ tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy Đảng, phát huy trách nhiệm chỉ đạo.
Hướng dẫn của chính ủy, chính trị viên, tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng.
Nâng cao tính chủ động sáng tạo của các hội phụ nữ cơ sở, tuyên truyền vận động và tổ chức cho cán bộ hội viên.
Tích cực hưởng ứng phong trào thi đua, phụ nữ quân đội đoàn kết sáng tạo, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Xây dựng gia đình hạnh phúc, xứng danh bộ đội Cụ Hồ. Xây dựng gia đình 5 không 3 sạch.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và lời dạy của Bác Hồ đối với bộ đội biên phòng nhằm nâng cao chất lượng của phụ nữ bộ đội biên phòng trong 5 năm tới.